Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 54 bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu. 54.
Bị cáo bị truy tố về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao và một số tỉnh thành phố.
Trong vụ án này, bị cáo Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, được xác định đã 37 lần nhận hối lộ với tổng số tiền là 21,5 tỷ đồng.
Bị cáo Vũ Hồng Nam, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, hai lần nhận hối lộ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, nhận hối lộ 32 lần với tổng số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ.
Ba lần với tổng số hơn 42,6 tỷ đồng.
Bị cáo Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội nhận hối lộ 7 lần với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam, nhận hối lộ 9 lần với số tiền 5 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý của Phó Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ 5 lần với số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Cùng bị truy tố về tội nhận hối lộ là một số đại sứ, cán bộ ngoại giao làm việc tại Nhật Bản, Malaysia, Nga, Angola.
Thông tin chi tiết về phiên xét xử sơ thẩm này chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, hai đối tượng bị truy nã có tên Phan Bolit, sinh năm 1996 và Nguyên Vũ Jaden, sinh năm 1997.
Quốc tịch Hoa Kỳ, đã sử dụng súng bắn chết hai người.
Sau đó bỏ trốn.
Vừa bị công an Việt Nam bắt và bàn giao cho cảnh sát Hoa Kỳ theo quy định.
Đây là hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm thực hiện hành vi giết hai người tại Hoa Kỳ vào tháng 1 và đã nhập cảnh vào Việt Nam để lẩn trốn.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập thông tin, cuối tháng 6, phòng truy nã truy tìm khu vực phía Nam.
Phát hiện đối tượng Phan Bô Lít đang lẩn trốn tại địa bàn tp Hcm đã tiến hành bắt giữ.
Tiếp đó, tổ công tác đã phối hợp với các đơn vị có liên quan của Công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ đối tượng Nguyên Vũ Trai Đình đang lẩn trốn tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, hai đối tượng này sau khi nhập cảnh vào Việt Nam đã chia làm hai hướng khác nhau để lẩn trốn, cắt đứt mọi liên lạc.
Tuy nhiên, với sự mưu trí, kinh nghiệm nhiều năm bắt giữ đối tượng truy nã, tổ công tác của phòng truy nã, truy tìm đã bắt giữ thành công hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này, đảm bảo an toàn cho tổ công tác, người dân và đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp với Phan Công Khanh, 29 tuổi, ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các lệnh và quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Công Khanh được biết đến là tay chơi ô tô đắt tiền và xe mô tô phân khối lớn có tiếng tại Việt Nam.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Khanh bị một người phụ nữ trú ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tố cáo có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là chiếc xe ô tô hiệu McLaren với trị giá là 10 tỷ đồng.
Chiếc siêu xe này, nạn nhân cho chị gái thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội đứng tên trên hợp đồng ủy quyền chủ sở hữu đối với ô tô trên.
Trước đó, người phụ nữ này mang xe đến showroom của Khanh nhờ Khanh bán giúp.
Tuy nhiên, do cần tiền trả nợ và chuộc chiếc xe ô tô Mercedes G63 chưa có biển số mà trước đây Khanh cầm cố, nên Khanh đã nói dối chủ xe là có khách muốn mua và cần xem giấy tờ.
Sau khi có giấy tờ xe, Khanh đã đưa xe cùng với toàn bộ giấy tờ xe cho Mohammad Dafa, sinh năm 1996, chú tỉnh An Giang, là cộng tác viên trong showroom của Khanh, mang đi cầm cố lấy 2 tỷ đồng đưa cho Khanh.
Hiện Khanh không còn khả năng chuộc xe về để trả cho chủ xe.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thu giữ xe ô tô hiệu McLaren cùng với giấy đăng ký xe và giấy đăng kiểm của xe ô tô này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cũng đã tạm giữ đối với Pha về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Giả vờ hỏi mua vàng rồi cướp tài sản, Trần Công Dũng trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ ra quyết định tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó Dũng đã đến một tiệm vàng thuộc ấp Phước Yên A, huyện Long Hồ, giả vờ hỏi mua vàng.
Sau khi chủ tiệm vàng đưa chiếc nhẫn vàng 24 carat trọng lượng 5 chỉ cho Dũng xem, Dũng liền đeo vào ngón áp út rồi bỏ chạy ra hướng quốc lộ 1.
Nghe tiếng chi hô cướp của chủ tiệm vàng và người dân, anh Nguyễn Xuân Đoàn ngồi uống cà phê gần đó liền rượt theo được khoảng 100 mét thì đuổi kịp và quật ngã Trần Công Dũng.
Sau đó bàn giao cho lực lượng công an.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vừa ghi nhận một trường hợp tử vong do bệnh sốt xuất huyết dengue.
Đây là trường hợp tử vong do sốt xuất huyết đầu tiên trên địa bàn tỉnh tính từ đầu năm tới nay.
Bệnh nhi là nữ, 7 tuổi, trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày bốn tháng 7, cháu bé xuất hiện các triệu chứng sốt.
Gia đình có dùng thuốc nhưng không hạ sốt.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Trẻ được chẩn đoán là sốc sốt xuất huyết dengue nặng ngày thứ tư.
Đã xử lý dịch truyền và các thuốc hỗ trợ khác.
Tuy nhiên đến 17 giờ cùng ngày, bệnh nhân tử vong.
Sau khi ghi nhận trường hợp bệnh nhi tử vong do sốt xuất huyết.
Ngành y tế đã triển khai hướng dẫn các biện pháp điều tra, xử lý vệ sinh môi trường.
Điều tra vector truyền bệnh và phun hóa chất diệt mũi trưởng thành.
Đồng thời tuyên truyền cho người dân các biện pháp chủ động phòng chống bệnh sốt xuất huyết dengue.
Quá trình triển khai điều tra vector truyền bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Ghi nhận sự xuất hiện của muỗi Aedes aegypti, vector truyền bệnh sốt xuất huyết dengue.
Tại nhà bệnh nhân và những hộ xung quanh.
Vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra dạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Tại hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến cho 7 người bị mắc kẹt và vùi lấp đã khiến cho nhiều người bàng hoàng.
Xót thương cho những nạn nhân xấu số.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, có mặt kịp thời để triển khai đồng bộ.
Các phương án tiếp cận, giải cứu các nạn nhân chính là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Những người lính giữa đời thường đã nỗ lực đến cùng để cứu người.
Là câu chuyện mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị ngay sau đây.
Sau tiếng động lớn, trần nhà sụp xuống, không gian tối om.
Các thành viên trong gia đình nhà ông Việt ở hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám.
Phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị khối bê tông đè lên người.
Rất may người con trai thoát ra ngoài, hoảng loạn kêu cứu trong đêm.
Em bị cái tầng bị sập, đó là em rớt xuống.
Tại vì em nằm tầng trên cho nên em bị rớt xuống.
Thì em rớt rớt xuống là em chưa định hình được gì này em.
Em đứng dậy là em bị chuối, bị nó nghiêng rồi.
Em mở cửa ra được á.
Thì cái cầu thang của em á là nó may là nó không sập.
Sau cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ, không chỉ có nhà ông Việt.
Mà ba căn nhà khác nằm dưới thung lũng.
Phía trên là công trình đang xây kè, đổ đất, san nền.
Cũng phải hứng chịu cảnh tượng như vậy.
Chúng tôi lập tức báo động tập trung quân số và xuất xe.
Chỉ sau 5 phút thì chúng tôi đã có mặt ở tại hiện trường.
Chúng tôi lập tức.
Huy động toàn bộ 100% quân số đến hiện trường.
Lúc đó là lực lượng cứu hộ cũng vừa tới luôn.
Anh gọi lực lượng cứu hộ, anh nghe tiếng cứu của em, anh gọi lực lượng cứu hộ tới.
Lực lượng cứu hộ làm việc hết sức luôn.
Họ đi xe lớn mà cái đường vô thì nhà em thì nhỏ.
Và họ vô là tiếp cận em gái em, là cứu em gái em ra ngay.
Chắc khoảng 5 10 phút thôi là cứu em gái em ra trước. Đó.
Sau đó là họ lên phương án cứu bố mẹ em.
Cùng với việc tranh thủ nắm thông tin từ nạn nhân vừa cứu ra.
Lực lượng cứu hộ tiếp tục xác định vị trí của các nạn nhân tiếp theo.
Tiến hành các biện pháp chống đỡ an toàn, tiếp cận trinh sát hiện trường, tìm hướng giải cứu các nạn nhân.
Chúng tôi đã lập tức triển khai các tổ trinh sát.
Chúng tôi đã triển khai cho anh em dùng các cái cây chống thủy lực rồi cây chống sắt để mà chèn chống.
Để cho nó tránh sập đổ tiếp theo và tác động làm cho anh em sẽ bị kẹt lại.
Thậm chí có thể hy sinh ngay khi chúng ta đang tham gia cứu nạn cứu hộ.
Khi mà phát hiện được vị trí nạn nhân thì anh em đều phải bò vào để sử dụng cái dụng cụ đục tường.
Thì khi đó bắt đầu mới nhìn thấy trực tiếp nạn nhân.
Và khi trực tiếp nhìn thấy nạn nhân rồi thì bắt đầu phải sử dụng đục để đục làm sao tạo khoảng trống để đưa được nạn nhân ra bên ngoài.
Trời lúc này đã tạnh mưa, tuy nhiên lượng nước từ khu vực cao vẫn thấm xuống khối đất khổng lồ từ ta luy phía trên.
Nguy cơ sạt lở nối tiếp.
Buộc các cán bộ chiến sĩ phải khẩn trương, luân phiên liên tục không ngừng một giây, đục bê tông liên tục trong không gian hẹp, tư thế khó khăn.
Đồng thời sơ tán khẩn cấp các hộ dân trong vùng ảnh hưởng của sạt lở.
Đuối, đuối thật sự, tức là coi như đối diện với cái chết coi như 100%.
Khi ra khỏi thì chú mới thấy là ôi thôi, cô chú thoát được.
Qua đây chú cũng nói thật, chú cảm ơn đội cứu hộ, vô cùng cảm ơn.
Chứ không có thì bây giờ chắc chú cũng không có đứng đây nói chuyện được.
Biết hai cái vị trí của nạn nhân tại cái vị trí tai nạn thì lực lượng cứu hộ thì cũng đã xác định là nạn nhân cũng sẽ không còn cơ hội để sống sót nữa rồi.
Tuy nhiên là để tìm kiếm và đưa cái thi thể của nạn nhân về với gia đình.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, nhờ tinh thần quyết tâm cao, kết hợp sáng tạo trong phương pháp xác định vị trí.
Lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể hai nạn nhân còn lại ra ngoài, bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình lo hậu sự.
Như vậy, sau 12 giờ không ngừng nghỉ.
Các chiến sĩ đã hoàn tất công tác cứu nạn cứu hộ, giải cứu kịp thời ba nạn nhân bị mắc kẹt, đưa hai thi thể nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Với những người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, thì ánh mắt hy vọng, gương mặt mong chờ vào phép màu của người dân.
Chính là động lực thôi thúc, nguồn sức mạnh to lớn để tiếp thêm sức mạnh cho các anh hoàn thành sứ mệnh cứu người.
Đang vận chuyển trái phép thuốc lá điếu nhập lậu, Võ Văn Rây sinh năm 1970.
Trú tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã bị công an thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày mười tháng 7, cơ quan công an đã phát hiện Võ Văn Rây đang điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 54N.
Di chuyển trên tuyến quốc lộ 1A thuộc khóm 3 phường 7 thành phố Sóc Trăng có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện 738 bao thuốc lá điếu nhập lậu, nhãn hiệu Scott được giấu trong xe mô tô trên.
Thông qua nguồn tin tố giác của người dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện một tụ điểm đá gà.
Tại ấp Tân Phú Thành, xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Theo đó, vào ngày 9 tháng 7, các mũi trinh sát chia làm nhiều hướng đã bất ngờ bao vây và bắt quả tang 31 đối tượng.
Đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ trên 3 triệu đồng cùng.
Vật liên quan, theo lời khai ban đầu của các đối tượng, tụ điểm này do hai người địa phương tổ chức để thu tiền.
Hiện các đối tượng và tăng vật đã được chuyển về cơ quan công an để xử lý.
Ngày hôm qua tại km 87 400 thuộc địa phận xã An Hưng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã xảy ra vụ va chạm giữa xe ô tô 7 chỗ và tàu hỏa khiến 5 người thương vong.
Vào khoảng 12 giờ, tàu hỏa LP3 chạy tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Đến địa điểm trên đã va chạm với xe ô tô 7 chỗ do người đàn ông sinh năm 1985.
trú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương điều khiển, chở theo bốn người.
Vụ va chạm mạnh khiến xe ô tô bị văng ra xa và hư hỏng nặng.
Cả năm người ngồi trên ô tô bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
tuy nhiên một nạn nhân nữ sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn đã tử vong trên đường đến bệnh viện
1954 đã tử vong trên đường đến bệnh viện.